Nuôi bò sinh sản để vươn lên thoát nghèo. Nên là qua một thời gian quá trình, gia đình cũng phát triển kinh tế và vươn lên thoát nghèo.
Hiện nay thì gia đình cũng đã thoát nghèo rồi.
Đấy, kinh tế thì rất là khá giả.
Không chỉ riêng gia đình bà Oanh, nhiều hộ nghèo trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng nhận được sự hỗ trợ không nhỏ.
Từ nguồn vốn ngân hàng chính sách xã hội để phát triển kinh tế.
Nhờ đó, điều kiện sống của người dân thuộc hộ nghèo đã được cải thiện rõ rệt.
Kế hoạch giảm nghèo đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Tính từ đầu năm 2020, theo chuẩn trung ương, thành phố Hà Nội còn 4.112 hộ nghèo, chiếm 0,2.
Và có 3.939 hộ cận nghèo, chiếm 0,19% tổng số hộ dân cư.
Tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn trung ương giảm từ 2,97% đầu giai đoạn xuống còn 0,2.
Hiện nay thì theo cái thống kê của các địa phương đưa lên.
Thì cái doanh thu mỗi năm trung bình của ngành nghề nông thôn là vào khoảng 230.
Tỷ đồng. Và cái tốc độ tăng thì trung bình nó vào khoảng 10 đến 11% một năm.
Và ngay cả trong cái trường hợp như Covid như năm nay thì cái phát triển vẫn tiếp tục phát triển.
Bên cạnh những hỗ trợ về nguồn vốn, người dân còn được tham gia các lớp tập huấn về khoa học, kỹ thuật sản xuất nông nghiệp.
và kiến thức quản lý, được kết nối chuyển giao các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Hội nông dân chúng tôi sẽ kết hợp cho các hộ nghèo này.
Vay cái quỹ hỗ trợ nông dân.
Sau khi các hộ được vay các vốn này thì chúng tôi sẽ giúp các hộ là.
Cho các hộ là tập huấn khoa học kỹ thuật về sản xuất, về chăn nuôi các loại cây con.
Đồng thời chúng tôi cũng giúp cho các hộ là có thể là tư vấn cho các hộ là.
Có thể là chăn nuôi con gì hoặc là trồng những cây gì để nó đạt hiệu quả kinh tế cao.
Để tăng thu nhập kinh tế cho gia đình, phát triển để nâng cao đời sống của các hộ.
Nghèo. Nhờ khoản vay đấy thì giờ mình mới có động lực để mình làm được như bây giờ.
Nếu mà không có cái khoản vay đấy thì mình kinh tế của mình thì chắc cũng bình thường, cũng gọi là không.
Mình không có cái nguồn để mình tạo lực cho mình để mình tìm tòi ấy.
Để tạo dựng những cái cơ sở như bây giờ để mình làm.
Thoát khỏi cảnh công việc bấp bênh không đủ sống.
Anh Cường còn tạo được công ăn việc làm cho 6 công nhân với mức lương từ 5 đến 7 triệu đồng một người.
Các hộ là sử dụng vốn vay rất hiệu quả.
Có thể là như chăn nuôi, phát triển về chăn nuôi này, phát triển về có thể là mở các xưởng sản xuất, xưởng may.
Đấy thì trên địa bàn thì cũng có những hộ là vừa mới thoát cận nghèo.
khi họ vay vốn hộ nghèo họ có những cái phát triển

Bên cạnh đó đã củng cố phát triển được hơn 1.000 hợp tác xã nông nghiệp và hình thành 115 mô hình liên kết trong sản xuất nông nghiệp.
Từ kết quả trên có thể thấy, công tác giảm nghèo trên địa bàn thành phố Hà Nội đã thực sự đi vào cuộc sống.
Và huy động được sức mạnh của cả hệ thống chính trị, các cấp, ngành, tổ chức, đoàn thể và doanh nghiệp.
Nhờ đó, điều kiện sống của người dân thuộc hộ nghèo đã được cải thiện rõ rệt.
Kế hoạch giảm nghèo đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Năm 2020 là năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Quyết định việc hoàn thành mục tiêu về giảm nghèo bền vững giai đoạn 2016-2020.
Đây cũng là năm cả nước tiến hành tổng kết, đánh giá việc thực hiện nghị quyết số.
quy hát bằng cách đạt được kết quả quan trọng
năm hai nghìn mười ba ngày mười hai tháng mười một năm hai nghìn mười năm của quốc hội phê duyệt chủ trương đầu tư các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và tổ chức thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo và an sinh xã hội bền vững giai đoạn 2021.
Vì vậy không chỉ ở cấp trung ương, tại nhiều địa phương trên cả nước.
Nhờ triển khai đồng bộ các chính sách về giảm nghèo phù hợp với đặc thù.
Công tác giảm nghèo đã đạt được một số kết quả đáng ghi nhận.
Qua hơn 8 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Đã giúp nhiều vùng quê trên địa bàn tỉnh Đồng Nai thay da đổi thịt.
Với 26 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao, Đồng Nai đang ở vị trí tiên phong trong thời kỳ hậu xây dựng nông thôn mới.
Trong đó, chăm lo phát triển sản xuất nhằm không ngừng tăng thu nhập cho nông dân.
Xã Lâm San, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai là địa phương tập trung nhiều đồng bào dân tộc thiểu số.
Sản xuất chủ yếu dựa vào nông nghiệp.
Từ thực hiện chương trình nông thôn mới, kinh tế xã hội địa phương có nhiều khởi sắc.
Người dân dần thay đổi tập quán sản xuất nông nghiệp lạc hậu sang mô hình sản xuất hàng hóa.
Việc ứng dụng các tiến bộ khoa học và kỹ thuật vào sản xuất được chú trọng, mang lại hiệu quả kinh tế cao. Bây giờ cũng đi qua cái hướng tiêu sạch về phân.